Chuẩn bị cho kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, chiều nay Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp xúc cử tri tại xã Lãng Ngâm, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Tại buổi tiếp xúc, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã tiếp thu và đánh giá cao những đề xuất kiến nghị của cử tri huyện Gia Bình.
Về nội dung liên quan đến thông tin hỗ trợ kinh phí xây dựng giao thông theo tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Xây dựng trường tiểu học Lãng Ngâm, xây dựng nhà văn hóa.
Đây là những ý kiến thiết thực, chính đáng sẽ phản ánh tới Quốc hội trong kỳ họp sắp tới.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thời gian tới, cử tri xã Lãng Ngâm, huyện Gia Bình tiếp tục phát huy tinh thần yêu nước.
Ý chí tự lực tự cường, sức mạnh đoàn kết dân tộc, ra sức thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Góp phần nâng cao đời sống về mọi mặt của người dân.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã tặng 10 bộ máy tính cho học sinh trường trung học cơ sở Lãng Ngâm.
Xã Lãng Ngâm, huyện Gia Bình và 10 bộ máy tính cho Ủy ban Nhân dân xã Đông Cứu, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.